Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống kế hoạch và đầu tư.
Chào đón năm mới năm 2023, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức chương trình nghệ thuật.
Với chủ đề Tự hào Việt Nam New Year Concert 2022.
Chương trình có sự tham gia của lãnh đạo các bộ ban ngành. Về phía Bộ Công an.
Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chương trình nghệ thuật chủ đề Tự hào Việt Nam New Year Concert.
Diễn ra trong thời khắc chuyển giao giữa năm mới và năm cũ.
Với nhiều tiết mục nghệ thuật hay, hấp dẫn, giàn dựng công phu.
Cùng sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Chương trình được tổ chức nhằm thể hiện ý chí, khát vọng của những cán bộ, công chức, viên chức.
Và người lao động ngành kế hoạch và đầu tư với những trái tim tràn đầy khát vọng.
Với những mơ ước không giới hạn, cùng nhau chia sẻ ước mơ và mong muốn của mình.
Để nhân lên niềm tự hào là người Việt Nam.
Đồng thời, chương trình cũng chia sẻ tầm nhìn phát triển.
Trong thập kỷ mới.

Người lao động của ngành kế hoạch và đầu tư sẽ tiếp tục cố gắng, sáng tạo.